Hòa chung không khí chào mừng năm học mới của gần 22 triệu học sinh sinh viên cả nước.
Sáng nay ngày 5 tháng 9, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự và đánh trống khai giảng năm học mới 2000.
Tại trường Trung học cơ sở Trưng Vương, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Cùng dự buổi lễ khai giảng có đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cùng các đồng chí lãnh đạo Trung ương và thành phố Hà Nội.
Là một trong những cơ sở giáo dục lâu đời của thành phố Hà Nội.
Trường trung học cơ sở Trưng Vương với nhiều thế hệ thầy giáo, cô giáo.
Có bề dày kinh nghiệm và đã 5 lần vinh dự được Chủ tịch Hồ Chí Minh đến thăm.
Từ mái trường này, nhiều học sinh đã trở thành cán bộ lãnh đạo.
Quản lý ưu tú của Đảng, Nhà nước, kỹ sư, bác sĩ, nghệ sĩ, doanh nhân thành đạt.
Nhiều năm liền, nhà trường được công nhận là lá cờ đầu của ngành giáo dục.

Đảng, Nhà nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lao động thời kỳ đổi mới.
Và tặng nhiều phần thưởng, danh hiệu cao quý khác.
Biểu dương thành tích trường Trung học cơ sở Trưng Vương đạt được trong suốt thời gian qua.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị tập thể giáo viên, học sinh của trường.
Tiếp tục thi đua dạy tốt, học tốt, nâng cao chất lượng công tác quản lý.
Đổi mới phương pháp dạy và học theo hướng hiện đại.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Đảng và nhà nước ta luôn coi trọng giáo dục là quốc sách hàng đầu.
Đặt giáo dục ở vị trí cực kỳ quan trọng trong tiến trình phát triển của đất nước.
Giáo dục đào tạo đội ngũ cán bộ có tri thức, kỹ năng để phát triển mạnh mẽ.
Bền vững, đưa đất nước ta tiến lên ngang tầm các nước tiên tiến trong khu vực và trên thế giới.
Xây dựng môi trường giáo dục an toàn, lành mạnh, không để xảy ra bạo lực học đường.
Xây dựng cảnh quan nhà trường xanh, sạch, đẹp.
Tập trung phát triển trí tuệ, thể chất, hình thành phẩm chất.
Năng lực công dân, phát hiện và bồi dưỡng năng khiếu cho học sinh.
Quan tâm giáo dục nhân cách, đạo đức, lối sống, tri thức pháp luật, ý thức công dân.
Lồng ghép giáo dục tích hợp cho học sinh.
Kết hợp chặt chẽ giáo dục nhà trường với giáo dục gia đình và giáo dục xã hội.
Chú trọng đào tạo, bồi dưỡng đội ngũ cán bộ quản lý, giáo viên.
Có phẩm chất chính trị, đạo đức tốt.
Có chuyên môn nghiệp vụ giỏi. Mỗi cán bộ quản lý, thầy giáo.
Cô giáo cần tiếp tục học tập, làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, say mê nghề nghiệp, duy trì kỷ cương, kỷ luật.
Thực sự là tấm gương về đạo đức, tự học và sáng tạo để học sinh noi theo.
Chủ tịch nước cũng đề nghị các cháu học sinh cần nỗ lực phấn đấu, học tập rèn luyện.
Thực hiện tốt 5 điều Bác Hồ dạy để trở thành con ngoan trò giỏi.
Sau này trở thành những tài năng, chủ nhân tương lai của đất nước.
Góp phần xây dựng đất nước ta ngày càng hùng cường.
Nhân dân ta ngày càng ấm no hạnh phúc, sánh vai với bạn bè Nam Châu.
Như sinh thời Bác Hồ kính yêu hằng mong muốn.